Rõ ràng học thêm dạy thêm là nhu cầu và nó được tổ chức trong các trường học từ rất lâu.
Tuy nhiên, tại sao vấn đề dạy thêm học thêm lại gây nhiều bức xúc cho xã hội trong những năm gần đây?
Chính bởi việc dạy thêm giờ không còn đơn thuần là cách hiểu là bổ trợ kiến thức và tự nguyện.
Mà nhiều nơi đã biến tướng thành mảnh đất kinh doanh của giáo viên nhà trường và theo hình thức tự nguyện bắt buộc.
Học sinh 4 lớp của khối 6 trường trung học cơ sở Ngô Gia Tự, Hà Nội chỉ với môn tiếng Anh.
Ngoài hai tiết chính khóa một tuần thì các em còn phải học hai tiết học thêm vào buổi chiều và hai tiết tự nguyện theo chương trình tiên tiến.
Như vậy cùng một môn học nhưng lại tồn tại ba hình thức học khác nhau và điều đáng nói là việc xếp lớp của trường cũng chưa được dựa vào tiêu chí này.
Đã gọi là tiếng Anh bổ trợ thì nếu thấy cần thì bổ trợ, còn nếu không cần thì không cần thiết phải bổ trợ mà. Các con đảm bảo học đủ 3 tiết trên lớp là học đủ, thậm chí không đi học thêm tiếng Anh cũng không sao. Vấn đề thế thì tại sao lại các em không học tiếng Anh của Language Link, các em lại phải chuyển lớp, trong khi đấy nó chỉ là cái vấn đề. Sau khi dựa trên cái đăng ký của phụ huynh chúng tôi mới xếp lớp chứ không phải chúng tôi xếp lớp.
Không chỉ biến tướng ở trong trường học mà cái xã hội bức xúc đó là tình trạng nhiều giáo viên bớt xén chương trình chính khóa.
Để ép học sinh phải đến học các lớp ở bên ngoài do chính mình giảng dạy và mục đích cung cấp kiến thức thì ít mà mục đích để kiếm thêm thu nhập cho mình là chủ yếu.
Đáng nhẽ ví dụ ra bài là phải chữa cho các cháu, nhưng nhiều khi không chữa.
Những bài khó không chữa các cháu cắm bút chịu.
Không đi học thêm thì không thể hiểu được bài.
Đấy nó có cái đấy.
Chuyện nhưng rồi sợ các cô trù, bác nói thật với các cháu như thế.
Thế là bây giờ cái thế hệ bây giờ giảng dạy nó là trường nào hầu như cũng thế.
Dạy ở trên lớp thì chính khóa thì mình đi dạy thì là thu nhập nó không đủ sống.
Bởi vậy cũng muốn có một cái nguồn thu bổ sung thêm.
Bằng cách là mình dạy thêm.
Thế thì như vậy tức là dạy thêm nó lại cũng là nhu cầu của cả.
Của cả giáo viên.
Nhưng mà tôi phải nói là cái nhu cầu này không thể ưu tiên.
Không thể nếu cái nhu cầu này mà nó là dựa trên cái việc là vi phạm cái quyền lợi của học sinh.
Thì không thể chấp nhận.
Khẳng định việc giáo viên tự tổ chức các lớp, các nhóm dạy thêm ngoài nhà trường là sai nguyên tắc và vi phạm quy định.
Đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho rằng để xảy ra tình trạng này cần xem xét công tác quản lý của nhà trường và các địa phương.
Tôi chắc chắn rằng.
Là trong các trường tiểu học thì không có chuyện dạy thêm học thêm.
Còn đó đây ở ngoài nhà trường thì cũng có thể là do phụ huynh học sinh có nhu cầu nguyện vọng mà tổ chức.
Thì cái việc này chúng tôi đều nếu nắm bắt được thì chúng tôi đều cho kiểm tra kỹ và xem xét đình chỉ.
Bởi vì cũng có những nhóm mà chúng tôi nhận được thông tin chỉ có hai ba cháu là con người nhà và giáo viên dạy.
Thì cái đó cũng không thể nói là cấm một cách tuyệt đối được.
Thế nhưng mà còn nếu như giáo viên đứng ra mà tổ chức lớp.
Thì chúng tôi yêu cầu các nhà trường sẽ có những hình thức kỷ luật đối với những giáo viên.
Theo nhiều chuyên gia thì dạy thêm, học thêm là nhu cầu có thật.
Người giỏi cần phát triển, người kém cần bù đắp kiến thức.
Nhưng quan trọng là giáo viên cần biết điểm dừng để khi các em được trang bị đủ kiến thức.
Cần phải thả học trò ra, chứ không phải dạy thêm tràn lan theo cách các thầy cô đang thực hiện như hiện nay.
Bởi điều này sẽ khiến cho nền giáo dục ngày càng tụt hậu thay vì phát triển.